Con đường đi lên, đi nhanh của Việt Nam phải là công nghệ.
Báo chí rất quan trọng nhưng không quản lý bằng công nghệ sẽ khó thành công.
Chính phủ rất ấn tượng với cụm từ sáng tạo và khát vọng Việt Nam.
Tất cả những người làm báo cần phải có khát vọng này.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định tại hội nghị triển khai nhiệm vụ.
Năm 2019 của Bộ Thông tin và Truyền thông vào chiều nay.
Ngành thông tin và truyền thông vẫn còn nhiều tồn tại trong năm vừa qua.
Cụ thể đó là vụ AVG.
Là vụ việc làm chậm đi sự phát triển.
Của ngành và làm mất đi nhiều cán bộ.
Thủ tướng đề nghị Bộ phải coi đây là bài học đắt giá.
Để từ đây mạnh mẽ vươn lên.
Thứ hạng Việt Nam về công nghệ thông tin vẫn còn thấp.
Thậm chí còn tụt hậu.
Vai trò của một số sở thông tin và truyền thông.
Chưa đóng góp vào sự phát triển của địa phương.
Mới chỉ làm công việc về báo chí.
Chứ chưa làm gì để phát triển công nghệ.
Thủ tướng nêu rõ, trong thời điểm hiện nay.
Chưa sáp nhập Sở Thông tin và Truyền thông với bất kỳ sở nào.
Trừ khi Thủ tướng có nghị định mới.
Mạng xã hội còn nhiều bất ổn.
Chúng ta đã có 17.000 nhà báo.
Chưa phải đồng tâm hiệp lực phát triển đất nước.
Bên cạnh những cái tờ rất là tốt.
Những cái thông tin đó tôi nói ví dụ như là.
Tôi muốn mang tờ Nhân Dân hôm nay.
Không có ông thuật ngữ để về.
Duyệt bài rồi nhưng mà ta đưa ra một vấn đề.
Hết sức lớn thu hút nguồn vốn phát triển.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Chiếm 40% tăng trưởng.
Ta đưa vấn đề lớn như vậy.
Như cái tốt như vậy.
Nhưng mà nếu 17.000 nhà báo chúng ta đồng tâm hiệp lực.
Để đóng góp cho phát triển đất nước.
Thì tốt biết mấy.
Nhưng mà chúng ta còn nhiều sai phạm.
Thủ tướng nhấn mạnh về đạo đức nhà báo hiện nay.
Bị sa đà vào tiền bạc.
Phe nhóm và nhiều động thái không tốt.
Thủ tướng yêu cầu toàn dân phải giám sát đạo đức nhà báo.
Việc phát triển và quản lý báo chí để phụng sự sự nghiệp đổi mới.
Để Việt Nam sánh vai với các cường quốc trên thế giới.
Là việc quan trọng của quản lý báo chí.
Do vậy, nhà nước phải tăng cường quản lý cùng định hướng của Đảng.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Việc xuống cấp đạo đức của nhà báo hiện nay cần phải được lên án.
Tống tiền doanh nghiệp.
Dùng phí hàng năm để bảo vệ.
Một số tờ báo tổ chức đến hội đồng doanh nghiệp.
Và các cán bộ có liên quan.
Báo chí moi móc đời tư.
Vi phạm quyền con người, quyền công dân.
Vi phạm bảo vệ thương hiệu Việt Nam.
Báo chí dìm hàng các đối tác khác trong kinh tế thị trường.
Báo chí với diễn biến hòa bình.
Suy thoái chính trị, phòng chống tham nhũng.
Xây dựng xã hội nhân văn.
Tôi đã tới thăm báo Quân đội Nhân dân.
tôi rất quan ngành báo quân đội nguyễn trăng
Có những bài phân tích chống suy thoái.
Về chính trị tư tưởng chuyển hóa.
Tự diễn biến.
Đồng thời lên án mạnh mẽ.
Những hành vi tham nhũng tiêu cực đã được kết luận rõ ràng.
Thủ tướng đồng ý để Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nghiên cứu báo cáo chính phủ.
Về mô hình trung tâm.
Hoặc tổ hợp báo chí nhà nước.
Do vậy, thể chế và chiến lược ngành.
Cùng với nhiệm vụ đào tạo cán bộ.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Là nhiệm vụ quan trọng của bộ.
Để làm sao phát triển tốt và bền vững.
Cho ngành trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thủ tướng đặt hàng các bộ ngành của Việt Nam.
Phải làm sao để có thứ hạng cao.
Bởi ICT là nền tảng của mọi lĩnh vực.
Và là nền tảng của kinh tế số.
Phát triển công nghệ ở Việt Nam.
Phải dùng công nghệ để giải quyết.
Các vấn đề ở Việt Nam.
Yêu cầu Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phải dẫn dắt các doanh nghiệp công nghệ.
ICT ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề xuất.
Nên tính đến tên của bộ này.
Trong nhiệm kỳ mới, có thể là Bộ Công nghệ.
Và truyền thông, bởi công nghệ.
Là rất quan trọng trong phát triển.
Thủ tướng yêu cầu cần tiếp tục xây dựng.
Mạng xã hội. Mạng xã hội ở Việt Nam.
Cần phải có số lượng người dùng.
Không kém mạng xã hội nước ngoài.
Thủ tướng nhấn mạnh mạng Zalo.
Hiện có 45 triệu người đã sử dụng.
Số lượng này là rất nhiều và cũng.
Quan trọng để phát triển, nếu không chú ý.
Mạng xã hội sẽ bị thất bại.
Tiếp ông Tatsuo Yasunaga.
Chủ tịch kiêm tổng giám đốc điều hành.
Công ty Mitsui Nhật Bản vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng.
Mitsui có nhiều đóng góp với Việt Nam.
Vui mừng thông báo Mitsui đầu tư.
100 triệu đô la vào một doanh nghiệp.
Nuôi tôm của Việt Nam là tập đoàn.
Minh Phú để phát triển xuất khẩu tôm.
Trong đó có việc đầu tư kho đông lạnh.
Về dự án khai thác khí lô bê.
Khi được Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Giao nhiệm vụ đẩy nhanh tiến độ.
Mitsui đang rất nỗ lực vì là doanh nghiệp.
Sử dụng điện nhiều, cho nên Mitsui.
Mong muốn có nguồn điện ổn định ở Việt Nam.
Mitsui đang tích cực phối hợp với.
Các bộ ngành, đơn vị liên quan.
Việt Nam thúc đẩy dự án. Doanh nghiệp.
Mong nhận được sự quan tâm của Thủ tướng.
Để các dự án năng lượng quan trọng này tiến triển.
Hiện nay, xuất khẩu tôm của.
Minh Phú đạt 700 triệu usd.
Một năm. Hy vọng sau khi hợp tác.
Với Mitsui, kim ngạch xuất khẩu của.
Tập đoàn Minh Phú sẽ đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Đánh giá cao Mitsui đầu tư.
Vào dự án khí và dự án nuôi tôm.
Việc Mitsui hợp tác với tập đoàn Minh Phú.
Là hướng đi đúng và chính phủ.
Hết sức hoan nghênh sự hợp tác này.
Thủ tướng cũng khẳng định chính phủ Việt Nam.
Hết sức quan tâm dự án khí lô bê.
Và sẽ thúc đẩy để phát triển các dự án.
Hạ nguồn. Thủ tướng cho biết.
Việt Nam rất quan tâm phát triển nguồn điện.
Nhất là điện phục vụ cho vùng kinh tế.
Trọng điểm phía Nam. Cho nên.
Việc Mitsui đầu tư vào phát triển.
Các dự án khai thác khí là hoàn toàn đúng đắn.
Với việc hai nước đã ký kết các hiệp định.
Nhất là hiệp định CPTPP.
Mới có hiệu lực thì Mitsui hoàn toàn.
Yên tâm về cơ sở pháp lý bảo vệ.
Nhà đầu tư. Chính phủ Việt Nam cam kết.
Triển khai đồng bộ các dự án khí.
Đồng thời mong muốn Mitsui tăng cường tiêu thụ.
Nhiều sản phẩm của Việt Nam.
Tiếp ông Shiraishi.
Phó Chủ tịch kiêm Giám đốc điều hành.
Công ty Honda Motor Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Honda có nhiều sản phẩm tốt, đóng góp.
Thuế cao, có nhiều hoạt động xã hội tích cực.
Thủ tướng đề nghị Honda tích cực.
Đóng góp phát triển công nghiệp phụ trợ.
Ở Việt Nam tiêu thụ nhiều sản phẩm.
Phụ tùng do các doanh nghiệp Việt Nam sản xuất.
Thủ tướng mong muốn Honda đẩy mạnh.
Sử dụng phụ tùng cung cấp cho sản xuất.
Ô tô Honda tại Việt Nam.
Vì Việt Nam có nhiều điều kiện thuận lợi cho việc này.
Nhất là hiệp định CPTPP.
Có hiệu lực.
Hơn nữa, Việt Nam lại là thị trường lớn.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn quan tâm.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản.
Trong đó có Honda.
Làm ăn thành công tại Việt Nam.
Ông Shiraishi cảm ơn.
Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Luôn quan tâm, ủng hộ, giúp đỡ.
To lớn để Honda làm ăn thành công.
Tại Việt Nam trong suốt thời gian qua.
Tín nhiệm với sản phẩm Honda.
Honda cũng đang mở rộng sang lĩnh vực sản xuất ô tô.
Vì Việt Nam là một trong những thị trường.
Quan trọng. Bên cạnh hoạt động.
Thúc đẩy lái xe an toàn, Honda.
Đang thúc đẩy phong trào tặng mũ bảo hiểm cho.
Trẻ em Việt Nam. Đến nay, Honda.
Việt Nam đã tặng được 2 triệu mũ bảo hiểm.
Hy vọng ý thức tham gia giao thông của.
Người dân sẽ được cải thiện.
Chiều ngày 15 tháng 1 tại Siem Reap.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội.
Vương quốc Campuchia, Chủ tịch Hội nghị thường niên.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Gọi tắt là APPF.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Samdech Heng Samrin nhấn mạnh.
Sự có mặt của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Không chỉ là vinh dự với Quốc hội Campuchia.
Mà còn góp phần quan trọng trong việc củng cố.
Và tăng cường quan hệ hữu nghị, đoàn kết.
Giữa hai nước, góp phần để hội nghị thành công.
Tốt đẹp. Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Bày tỏ vui mừng khi Quốc hội hai nước.
Đã tạo ra rất nhiều cơ chế hợp tác đạt kết quả tốt.
Đáng khích lệ. Cả việc trao đổi.
Kinh nghiệm hoạt động của hai bên cũng như việc.
Duy trì trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Và nhân dân Việt Nam đã dành cho đất nước.
Và nhân dân Campuchia. Dự án viện trợ.
Xây dựng tòa nhà làm việc của Quốc hội Campuchia.
trị giá 25 triệu đô la Mỹ.
Trước đó, bên lề.
APPF 27, Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia Samdech Say Chhum.
Đánh giá cao bài phát biểu khai mạc.
Của Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong sáng nay với nội dung hết sức sâu sắc.
Và có ý nghĩa. Chủ tịch Thượng viện.
Vương quốc Campuchia cho rằng.
Quan hệ hai nước, hai quốc hội rất đặc biệt.
Vì thế, Chủ tịch Thượng viện Campuchia.
Nhấn mạnh, dù tình hình quốc tế có sự.
Biến chuyển phức tạp như thế nào đi chăng nữa.
Thì mối quan hệ gắn bó giữa hai nước cũng không thay đổi.
Chúc Quốc hội, Thượng viện hai nước.
Ngày càng hợp tác bền chặt trong cả đa phương.
Lẫn song phương, góp phần thúc đẩy.
Mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Cũng trong chiều 15 tháng 1.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã hội kiến Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa.
Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại Chủ tịch.
Paniiatou trong khuôn khổ hội nghị.
APPF 27. Và ngay sau cuộc gặp.
Cấp cao thường niên giữa hai bộ chính trị.
Và kỳ họp lần thứ 41 của Ủy ban Liên Chính phủ.
Việt Nam Lào. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bày tỏ nhất trí với các đề xuất.
Của Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu.
Về việc tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa Quốc hội, Hội đồng nhân dân hai nước.
Trong đó, Chủ tịch Hội nhất trí.
Cần tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm.
Theo chuyên đề ở các cấp độ, từng ủy ban.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Và Hội đồng nhân dân một số địa phương.
Có thể trao đổi kinh nghiệm cụ thể.
Trong lĩnh vực hoạt động của mình.
Chúng ta cần huy động nguồn lực.
Không chỉ của nhà nước.
Mà của cả xã hội, của cả gia đình.
Người cao tuổi để cùng tham gia vào.
Thực hiện các chính sách cho người cao tuổi.
Đẩy mạnh công tác chăm sóc và phát huy.
Vai trò người cao tuổi. Đó là những chia sẻ.
Của đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban dân vận.
Trung ương tại buổi làm việc với.
Ban Thường vụ Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí.
Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban dân vận.
Trung ương đã lắng nghe Ban Thường vụ.
Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Báo cáo các kết quả hoạt động trong năm 2018.
hai nghìn mười tám và phương hướng nhiệm vụ hoạt động
Năm 2019. Phát biểu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả.
Đã đạt được của Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Trong năm 2018 vừa qua và nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của các cán bộ hội các cấp.
Sự chủ động, sáng tạo trong tổ chức.
Hoạt động của hội các cấp trên mọi mặt.
Đặc biệt là cho sự đồng thuận, phát huy.
Đoàn kết dân tộc, góp phần cho sự phát triển.
Chung của đất nước, đồng thời tiếp thu.
Các ý kiến đóng góp, những kiến nghị.
Của Ban Thường vụ Trung ương Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Cùng đại diện hội người cao tuổi các cấp.
Cơ sở gửi tới Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và Chính phủ.
Phải nói là để đóng góp cho đồng thuận.
Đóng góp cho phát huy dân chủ.
Cho khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thì phải nói là lực lượng người cao tuổi.
Hội người cao tuổi là tham gia đóng góp.
Rất là lớn. Qua đó.
Thì cũng góp phần xây dựng Đảng.
Xây dựng nhà nước, xây dựng hệ thống chính trị.
Chúng ta có hơn 96 triệu dân.
Thì cái lực lượng này đã hơn 11 triệu người.
Tỷ lệ rất là cao.
Đại đoàn kết dân tộc.
Để mà góp phần.
Cho cái quá trình phát triển của đất nước.
Và góp phần.
Xây dựng Đảng, xây dựng nhà nước.
Trong sạch vững mạnh. Tôi cũng.
Thấy rằng là người cao tuổi cũng có.
Tổ chức của mình để tiếp tục.
Có thể có sự đóng góp cũng như là.
Góp phần cho cái sự phát triển chung.
Của đất nước.
Các đại biểu cũng thống nhất cho rằng.
Trong những năm qua, Hội người cao tuổi Việt Nam.
Đã phát huy tốt vai trò là tổ chức xã hội.
Đại diện cho nguyện vọng, quyền.
Lợi ích hợp pháp của người cao tuổi.
Là chỗ dựa tin cậy của Đảng, Nhà nước.
Tuy nhiên hiện nay, bên cạnh những.
Kết quả đã đạt được thì công tác chăm sóc.
Và phát huy vai trò người cao tuổi.
Vẫn còn có những khó khăn và hạn chế.
Cái khó khăn và cái hạn chế.
Hiện nay đặt ra thì phải nói.
Tới vấn đề thứ nhất.
Là cái tác động của quá trình già hóa dân số.
Việt Nam là quốc gia mà.
Cái tốc độ già hóa dân số rất là nhanh.
Thì những vấn đề đặt ra đối với.
An sinh xã hội.
Những công việc đặt ra đối với chăm sóc.
Người cao tuổi là một nhiệm vụ rất lớn.
Và nó tác động rất là trực tiếp.
Đến đời sống người cao tuổi. Cái thứ ba nữa là.
Điều kiện về kinh phí, về cơ sở.
Vật chất của hội là cũng khó khăn.
Trong khi đó những việc vẫn phải làm.
Đó là phải chăm sóc, phải phát huy.
Vai trò người cao tuổi vẫn phải tổ.
Tổ chức cái hoạt động của hội thường xuyên.
Thì trong cái nền đấy, trong cái điều kiện ấy.
Là một khó khăn, là một thách thức. Năm 2018.

Triển khai nghị quyết Đại hội năm Hội người cao tuổi.
Việt Nam nhiệm kỳ 2016-2021.

Thực hiện tốt những nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2019, Hội người cao tuổi.
Việt Nam cần tiếp tục phát huy phong trào.
Tuổi cao gương sáng, tập trung điều hành.
Hiệu quả, bám sát ba nhiệm vụ trọng tâm.
Là công tác xây dựng tổ chức hội.
Công tác chăm sóc người cao tuổi.
Và công tác phát huy vai trò người cao tuổi.
Cùng hai chương trình công tác lớn.
Là chương trình người cao tuổi tham gia xây dựng.
Phát triển quỹ chăm sóc và phát huy vai trò.
Người cao tuổi ở cơ sở và chương trình.
Người cao tuổi tham gia bảo vệ môi trường.
Xây dựng nông thôn mới và đô thị văn minh.
Bản tin cuối ngày của truyền hình Nhân dân hôm nay đến đây là kết thúc.
Và xin kính chào tạm biệt.